Trong đêm ngày 16 tháng 8, trên địa bàn tỉnh Phú Yên đã xảy ra cùng lúc 4 vụ cháy tại thành phố Tuy Hòa và huyện Tuy An.
Trong đó có 2 vụ cháy rừng và 2 vụ cháy đường dây điện.
Hai vụ cháy rừng xảy ra tại xã An Phú, thành phố Tuy Hòa và xã An Chấn, huyện Tuy An.
Hai vụ cháy đường dây điện trên đường Trường Trinh, phường 7 và đường Nguyễn Văn Linh, phường Phú Lâm, thành phố Tuy Hòa.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn công an tỉnh Phú Yên đã huy động phương tiện lực lượng đến hiện trường dập lửa.
Sự cố làm cho nhiều khu vực ở thành phố Tuy Hòa bị mất điện trong đêm.
Hiện đang là cao điểm nắng nóng, vì vậy các cơ quan đơn vị và người dân cần hết sức thận trọng trong việc phòng chống cháy nổ, đặc biệt là cháy rừng.